Thế giới, Diễn đàn Hương Sơn đạt đồng thuận về an ninh hàng hải. Tàu khu trục Mỹ tiếp tục bị tấn công ở ngoài khơi Yemen. Sau đây là nội dung chi tiết. Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày 13 tháng 10, kỷ niệm 12 năm Ngày Doanh nhân Việt Nam.
Đây là dịp để các cấp, các ngành tuyên dương các doanh nhân, doanh nghiệp tiêu biểu nhằm cổ vũ động viên, phát huy vai trò tiên phong của doanh nghiệp, doanh nhân trong phát triển kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế.

Hiện nay cả nước có gần 600.000 doanh nghiệp đang hoạt động.
Riêng 9 tháng qua, có hơn 91 doanh nghiệp mới thành lập.
Đây là tín hiệu đáng mừng, cho thấy chủ trương cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Khuyến khích khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo, phát triển doanh nghiệp của chính phủ đã từng bước đi vào cuộc sống.

Trong thời gian tới, để phát triển với trình độ cao hơn, bước lên nấc thang cao hơn trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Các doanh nghiệp Việt Nam phải đóng vai trò nòng cốt, bắt nhịp được những chuẩn mực của khu vực và quốc tế.
Năng động sáng tạo, có kiến thức và dám đương đầu với hội nhập để vươn ra biển lớn.
Có thể khẳng định rằng trong giai đoạn hiện nay.
Các doanh nhân doanh nghiệp của Việt Nam đã trưởng thành lớn mạnh về mọi mặt.
Từng bước nâng cao uy tín, thương hiệu sản phẩm, khẳng định vị trí, vai trò to lớn của mình.
Không những trong nước mà còn trên trường quốc tế.
Phản ánh sau đây sẽ làm rõ hơn vai trò to lớn của doanh nhân Việt Nam trong xã hội hiện đại.
Trong những năm qua, cộng đồng doanh nhân doanh nghiệp Việt Nam đã nỗ lực cố gắng vượt qua nhiều khó khăn.

Vào sự tăng trưởng kinh tế xã hội của đất nước.
Chỉ riêng trong 9 tháng đầu năm 2016, sau hàng loạt chủ trương đúng đắn của chính phủ.
Về cải thiện môi trường kinh doanh, khuyến khích sự sáng tạo.
Trên cả nước đã có hơn 91 doanh nghiệp được thành lập.
Điều đó cho thấy sự lớn mạnh không ngừng của đội ngũ doanh nhân, doanh nghiệp Việt Nam trong thời đại mới. Mời quý vị biết, Alo. Their employer workers representative each Trong lịch sử thì chúng ta chưa có những cái điều kiện thuận lợi cho sự phát triển doanh nhân. Ngay cả cái kinh.
Tế thị trường và cái thể chế kinh tế thị trường thì cũng mới được ghi nhận, mới được thực hiện trong cái thời gian gần đây. Nhưng mà cũng phải nói là qua 30 năm đổi mới với cái việc vận hành cái thể chế kinh tế thị trường.

Thì chính là cái thành quả quan trọng nhất của công cuộc đổi mới.
Nhằm tiếp tục phát huy vai trò chủ động, sáng tạo, xứng đáng là động lực quan trọng.
Trong sự nghiệp đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế của đất nước.
Cộng đồng doanh nhân, doanh nghiệp tại Việt Nam đã chú trọng đẩy mạnh tái cơ cấu.
Tổ chức lại sản xuất kinh doanh, ứng dụng những thành tiệu khoa học công nghệ tiên tiến.

Hình thành chuỗi cung ứng, chuỗi sản xuất, chuỗi giá trị trong nước, khu vực và toàn cầu.
Nhằm mang đến cơ hội việc làm cho người dân và hướng đến mục tiêu đạt 1 triệu doanh nghiệp vào năm.
2020. Càng hội nhập thì chúng ta lại càng phải hiểu sâu, hiểu rộng và hiểu chắc về vấn đề luật pháp.
Để chúng ta kinh doanh theo đúng luật, đặc biệt chúng ta phải nâng cao về vấn đề tri thức.
Tri thức ở trong thời điểm bây giờ và đặc biệt là chúng ta hội nhập thì chúng ta cần phải hiểu.
Cần phải có trình độ. Ngoài cái vấn đề chúng ta làm về kinh tế, chúng ta phải có trách nhiệm với cộng đồng.
Trách nhiệm với đất nước của mình.
Vì không ai khác, chúng ta là những người mà chúng ta đang điều hành cả một doanh nghiệp.
Thì mỗi một doanh nghiệp làm tốt thì đất nước chúng ta sẽ phát triển và sẽ có một cái nền tảng bền vững.
Để chúng ta sẵn sàng hội nhập với thế giới.

Và nâng bậc thứ hạng cạnh tranh với các nền kinh tế ASEAN và toàn cầu.

Đây là thời cơ cho cộng đồng doanh nghiệp, doanh nhân Việt Nam phát triển ở trình độ cao hơn.
Bước lên nấc thang cao hơn trong chuỗi giá trị toàn cầu, đồng thời phát huy tích cực vai trò của mình.

Tiếp tục với phần tin, tối qua tại thành phố Tam Kỳ, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Quảng Nam.
Đã tổ chức lễ kỷ niệm.
60 năm ngày truyền thống Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
ngày mười năm tháng mười năm một nghìn chín trăm năm mươi sáu ngày mười năm tháng mười năm hai nghìn mười chín
Và tuyên dương 30 gương mặt là những cán bộ hội và thanh niên tiêu biểu.

Báo lớp thanh niên trong tỉnh đã có nhiều hoạt động phong phú, sáng tạo.

Bằng các chương trình hành động cụ thể thiết thực, các phong trào đền ơn đáp nghĩa.
Xây dựng nhà nhân ái.
Ngân hàng máu sống, bến đò ngang an toàn đã được đông đảo thanh niên trong tỉnh hưởng ứng tích cực.
Tại lễ kỷ niệm, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam đã treo biển tượng trưng.
Hỗ trợ cho Quảng Nam 290 triệu đồng để thực hiện công trình thắp sáng đường quê.
Với tổng chiều dài là 10 km.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Dakotech Hải Âu Xanh tặng 12 căn nhà nhân ái.
Với tổng trị giá 500 triệu đồng.
Công ty cổ phần ô tô Trường Hải tặng 500 triệu đồng cho Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh.
Thực hiện các hoạt động an sinh xã hội trong thời gian tới.

Là những cán bộ và thanh niên tiêu biểu đại diện cho hơn 500.000 hội viên thanh niên toàn tỉnh.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam theo lời mời của Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh, vào chiều qua, Bộ trưởng Ngoại giao Đan Mạch.

Chuyến thăm nhằm tăng cường hơn nữa quan hệ đối tác song phương.
Và thúc đẩy mối quan tâm ngày càng mạnh mẽ của các doanh nghiệp Đan Mạch đối với thị trường Việt Nam.
Trong chuyến công du Việt Nam lần này, Bộ trưởng Jensen đánh dấu 45 năm quan hệ giữa Đan Mạch và Việt Nam.
Đẩy mạnh hơn nữa quan hệ đối tác thương mại và chính trị giữa hai bên.
Trong chuyến thăm đầu tiên của Bộ trưởng Jensen tại thành phố Hồ Chí Minh.

Scancom, hãng sản xuất đồ gỗ ngoài trời và Osterberg, cửa hàng kem Đan Mạch đầu tiên ở Việt Nam.

Việc thương mại song phương giữa hai nước tăng mạnh từ năm 2011.
Và các công ty Đan Mạch ngày càng quan tâm đến việc hợp tác với Việt Nam.

hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
mươi năm.
Mới đây tại Cộng hòa Pháp, Đại sứ quán Việt Nam vừa tổ chức buổi lễ đón nhận bức tranh chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Món quà do nghệ sĩ Mustafa Boutazine, một người Pháp gốc Algeria trao tặng.

Thay mặt Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp, Đại sứ Nguyễn Ngọc Sơn đón nhận bức chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Do nghệ sĩ Butazin Mustafa sáng tác với tấm lòng kính trọng và ngưỡng mộ đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh và nhân dân Việt Nam.
Đây là lần thứ hai trong nhiệm kỳ, Đại sứ Nguyễn Ngọc Sơn được chứng kiến tình cảm của nhân dân Pháp đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.

Tôi nghĩ rằng là đây là một sự kiện rất là có ý nghĩa.
Bởi vì là thể hiện cái tình cảm của.
Dân Pháp cũng như là người dân Algeria đối với nhân dân Algeria, đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh của chúng ta.
Thế và đặc biệt là trong cái nhiệm kỳ công tác này của tôi ở đây, trong gần 2 năm công tác tại Pháp.

Hồ Chí Minh là một nhà cách mạng vĩ đại, chiến đấu chống chủ nghĩa thực dân đế quốc, giải phóng dân tộc.

Dán, cắt từ sách, báo, tạp chí, họa báo trong nhiều tháng.
Tôi làm bức chân dung về Chủ tịch Hồ Chí Minh lấy tên là Chiến sĩ cách mạng.
Tôi cũng đã thực hiện một loạt chân dung về những chiến sĩ cách mạng trên thế giới trong vòng 2 năm.
Và trưng bày tại Pháp và nhiều nơi khác trên thế giới.
Chủ tịch Hồ Chí Minh là biểu tượng của cách mạng quốc tế.
Bản thân tôi là người gốc Algeria và người dân hai nước đã từng trải qua một cuộc chiến.
Cho nên đối với tôi, Chủ tịch Hồ Chí Minh là một hình tượng nhà cách mạng vĩ đại.
Trong sự nghiệp sáng tác của mình, ông Butazin Mustafa đã thực hiện nhiều bức chân dung.

Ở phần tiếp theo của chương trình, khắc phục tình trạng ách tắc giao thông đoạn qua nội thành Hải Phòng.

Quảng Bình thiếu giáo viên, nhiều môn học ở huyện Minh Hóa bị bỏ dở.

Bộ Tài chính đã công bố cho thấy 9 tháng năm 2000.
Chính phủ vay nợ nước ngoài và huy động vốn từ trái phiếu của chính phủ được 16 tỷ đô la Mỹ.
Nhưng tổng chi trả nợ cũng xấp xỉ 8 tỷ.
Theo báo cáo của Bộ Tài chính, việc huy động vốn bằng trái phiếu năm nay khá thuận lợi.

Tỷ đồng trái phiếu chính phủ, tương đương với khoảng 11 tỷ đô la Mỹ, tương đương với 89% kế hoạch đã đề ra cho cả năm 2000.
9 tháng qua, Chính phủ cũng đã ký kết 31 hiệp định vay vốn nước ngoài với tổng giá trị quy đổi.
Vào khoảng 4,88 tỷ đô la Mỹ. Như vậy, tính chung cả vay nợ nước ngoài và huy động qua trái phiếu.
9 tháng qua, chính phủ vay thêm khoảng 16 tỷ đô la Mỹ.
Cùng với đó, tổng giá trị trả nợ 9 tháng qua là 176.827 tỷ đồng, tương đương với khoảng 8 tỷ đô la Mỹ, trong đó.
Nợ trong nước là 140.183 tỷ đồng, nợ nước ngoài là 36.644 tỷ đồng.
Được biết, năm nay Chính phủ đặt kế hoạch vay 452.000 tỷ đồng, tương đương khoảng 20 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó gần 50% thông qua phát hành trái phiếu chính phủ, còn lại là vay vốn ODA.

Trong thời gian qua, việc thi công nút giao thông khác mức giữa đường Lê Hồng Phong.
Với đường Nguyễn Bỉnh Khiêm tại thành phố Hải Phòng đã làm xảy ra ách tắc giao thông.
Trên quốc lộ 5, tuyến đường huyết mạch từ cảng biển Hải Phòng đi các tỉnh phía Bắc đoạn qua nội thành.
Và hiện thành phố Hải Phòng đang tập trung tháo gỡ khắc phục tình trạng trên.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thường trú truyền hình nhân dân.

Đã được Thủ tướng Chính phủ cho phép và được khởi công xây dựng từ tháng 5 năm hai nghìn.

Hành khách lưu thông đến sân bay Cát Bi, góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển.

Phục vụ vận chuyển hàng hóa từ hệ thống khu vực các cảng biển trên địa bàn thành phố đi khắp đất nước.
Tuy nhiên, trên trục đường này thường xuyên xảy ra ùn tắc giao thông.
Đặc biệt là trong giờ cao điểm, gây ách tắc kéo dài và tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Để thực hiện cái dự án này thì ngành giao thông vận tải đã chỉ đạo các đơn vị có liên quan rút ngắn tiến độ thi công.

Đấy là theo chỉ đạo của đồng chí Chủ tịch thành phố.
Trong quá trình thi công hiện nay là ngành giao thông vận tải đã cùng với công an thành phố.

Làm sao vừa đảm bảo cái việc thi công an toàn, chất lượng, đồng thời là không gây ùn tắc giao thông.
Nhất là các doanh nghiệp kinh doanh vận tải đang hoạt động trên tuyến quốc lộ 5.
Phục vụ thi công công trình, từ ngày 4 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng đã cấm các xe tải trên 13 tấn.

104+600 đoạn qua nội thành Hải Phòng để thi công nút giao thông khác mức giữa đường Lê Hồng Phong với đường Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Tuy nhiên, khi thực hiện lệnh cấm, tình trạng ách tắc giao thông đã xảy ra nghiêm trọng và các doanh nghiệp vận tải đã phản ứng về lệnh cấm.
Tôi cũng sẽ đồng ý với lại chủ trương của thành phố là phân luồng theo cái cách vừa mới điều chỉnh.
Nhưng chúng tôi cũng có một kiến nghị là như thế này.

Trong một thời gian ngắn để thành phố mở cái tuyến đường gom.

Nhưng không thể kéo dài vài tháng.
Trước tình hình đó, Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng đã khẩn trương điều chỉnh lệnh cấm.
Bằng việc cho phép các xe tải trọng lớn trên 13 tấn, xe container.

hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Đảo Cồn Cỏ Lý Sơn có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động. Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Từ chiều tối nay, vùng ven biển các tỉnh Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi.
Có gió mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, cấp độ rủi ro thiên tai ở mức cấp 3.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 km, đi vào đất liền các tỉnh Trung Trung Bộ.
Và suy yếu dần thành một vùng áp thấp trên khu vực Nam Lào.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km trên giờ. Do ảnh hưởng kết hợp.
Của áp thấp nhiệt đới, gió mùa đông bắc và nhiễu động gió đông trên cao nên từ hôm nay đến hết ngày 15 tháng 10, ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi có mưa to đến rất to.
Do mưa lớn, từ chiều tối nay ngày 13 tháng 10, mực nước trên các sông từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi sẽ lên. Trong đợt lũ này, mực nước trên các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi và sông La Hà Tĩnh phổ biến lên mức báo động 1 và báo động 2. Riêng sông Ngàn Sâu, sông Ngàn Phố Hà Tĩnh và các sông ở Quảng Bình.
Có khả năng lên mức báo động 3, báo động 2.
Xin được chuyển sang với một thông tin y tế.
Từ tháng 9 đến nay thì tình hình bệnh hô hấp ở trẻ em có xu hướng tăng cao.
Liên quan đến thời tiết chuyển mùa và môi trường không khí bị ô nhiễm.

Đã khiến số bệnh nhi điều trị nội trú đang ở mức cao nhất.
Tại các khoa nhi bệnh viện chuyên khoa nhi ở Hà Nội.
Số trẻ em mắc bệnh hô hấp đến khám chữa bệnh ngày càng đông.
Đã khiến số bệnh nhi điều trị nội trú đang ở mức cao nhất.
Tại khoa nhi Bệnh viện Bạch Mai, số trẻ mắc bệnh hô hấp trong tháng 8.
Chỉ chiếm khoảng gần 40%, nhưng từ tháng 9 đến nay đã tăng gần gấp đôi.
Gây nên tình trạng quá tải, bệnh nhi phải nằm ghép từ 2 đến 3 cháu một giường.

Đang là áp lực lớn khi bệnh viện này đã cam kết không để bệnh nhân nằm ghép.

Tuy số trẻ mắc bệnh ho gà đến khám ít hơn so với cùng kỳ năm ngoái.

Đã khiến lượng bệnh nhân tại khu điều trị nội trú đã ở mức cao nhất.
Theo bác sĩ Trần Minh Điển, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương.
Các bậc phụ huynh cần chú ý giữ gìn cho con sạch sẽ.
Nhất là giữ gìn vệ sinh mũi họng, chân tay, vệ sinh nhà cửa gọn gàng, sạch sẽ.
Tránh đưa trẻ đến các vùng tập trung đông người, nhất là những trẻ em dưới 1 tuổi.
Thưa quý vị và các bạn.
Mặc dù học sinh tỉnh Quảng Bình đã bước vào năm học mới 2016-2017 gần 2 tháng nay.
Nhưng do thiếu giáo viên nên tại một số trường học ở huyện Minh Hóa.
Học sinh vẫn chưa thể học đầy đủ các môn học theo quy định.

Trường trung học cơ sở thị trấn Quy Đạt là ngôi trường lớn của huyện Minh Hóa.
Đã được công nhận đạt chuẩn quốc gia.
Tuy nhiên, do thiếu giáo viên nên đến nay.
Học sinh ở nhiều khối học vẫn chưa học đủ các môn học bắt buộc theo quy định.
Điều này khiến lượng kiến thức của các em học sinh bị thiếu hụt.
Em rất là thích học môn sinh học bởi vì là môn sinh học là đem lại cho em kiến thức về các bộ phận của con người và động vật, thực vật. Nhưng mà hiện tại thì trường em đang thiếu giáo viên nên em chưa được học môn sinh học.
Dạ, con rất thích môn âm nhạc và ở trường là vẫn chưa có giáo viên dạy âm nhạc.
nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là do vào cuối năm học hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu

Tuy vậy đến nay, việc điều chỉnh chưa hoàn thành dẫn đến tình trạng thiếu giáo viên một số.

Tuần vừa rồi tôi dạy 24 tiết và cái việc khó khăn đối với giáo viên là quá tải.
Số tiết quá tải làm cho cái áp lực căng thẳng trong công việc là căng thẳng, mệt mỏi.

Cho nên là gây không ít cái khó khăn trong cái việc bố trí đội ngũ giảng dạy.
Cũng giống như cái bố trí cái việc sắp xếp các cái tiết học ở các cái phân môn đối với học sinh.
Có thể thấy nếu tình trạng dừng môn học, chậm tiết này vẫn chưa được giải quyết rứt điểm.
Thì các em học sinh nơi đây sẽ chịu nhiều thiệt thòi.
Mặc dù nhà trường có tổ chức học bù để bổ sung lượng kiến thức cho học sinh thì cũng rất khó.
Để các em có thể tiếp thu được những kiến thức theo đúng thời gian quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo đề ra.
Hôm qua tại Trung tâm Hội nghị tỉnh, Hội đồng Nhân dân tỉnh Hưng Yên đã khai mạc.
Lớp bồi dưỡng kỹ năng nghiệp vụ đại biểu Hội đồng nhân dân cấp tỉnh, huyện, thành phố.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một

Lớp bồi dưỡng có sự tham gia của trên 400 đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh, huyện và thành phố.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Lớp sẽ diễn ra trong 3 ngày từ ngày 12 tới ngày 14 tháng.
Với 12 chuyên đề là những nội dung quan trọng thiết thực.
Kết hợp giữa lý luận và thực tiễn về hoạt động của Hội đồng Nhân dân, hội nghị giới thiệu khái quát.
Về luật giám sát, luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật, vai trò của đại biểu Hội đồng nhân dân.

Và xử lý đơn thư công dân, kỹ năng phân tích quyết định chính sách về phát triển kinh tế xã hội.
Ở địa phương, kỹ năng thảo luận và chất vấn tại kỳ họp Hội đồng nhân dân, kỹ năng điều hành.

Phát triển kinh tế của Việt Nam, của tỉnh Hưng Yên đến năm 2030.
Vừa qua tại Ủy ban Nhân dân xã Nhâm, huyện A Lưới, Ban chỉ đạo đề án tăng cường phổ biến giáo dục pháp luật.
Cho cán bộ nhân dân vùng biên giới hải đảo tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức hội nghị tổng kết thực hiện.

Chính quyền các xã khu vực biên giới đã phối hợp với các đồn biên phòng Tiếng Nói A Lưới.
Tổ chức tuyên truyền đường lối chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật nhà nước, tổ chức thực hiện.

Địa bàn gắn với bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới thông qua tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Để vận động cán bộ và nhân dân chấp hành nghiêm túc các văn bản pháp luật về quản lý.
Bảo vệ biên giới quốc gia như hiệp định, hiệp nghị, quy chế biên giới, luật biên giới quốc gia.

Và nhân dân biên giới, gắn tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật với nhiệm vụ phát triển.
Kinh tế xã hội của địa phương.

Theo đó, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Cần Thơ có kế hoạch hành động tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố.
Phân công nhiệm vụ cụ thể đối với các phòng ban và sở ban ngành địa phương thực hiện thắng lợi mục tiêu.
Nhiệm vụ đã đề ra, đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức toàn xã hội.
Về vị trí, vai trò, tầm quan trọng của du lịch trong phát triển kinh tế xã hội.
Qua đó tạo sự đồng thuận hưởng ứng của nhân dân thực hiện phương châm người người làm du lịch.
Nhà nhà làm du lịch, phát động người dân ứng xử văn minh, tận tình hỗ trợ khách du lịch.

Mời gọi đầu tư xây dựng các điểm du lịch mới, các sản phẩm du lịch, huy động nguồn nhân lực.
Ý tưởng để tạo ra sản phẩm du lịch đặc thù hấp dẫn, góp phần quan trọng trong cơ cấu khu vực.
Dịch vụ và tăng trưởng của thành phố, phát triển du lịch theo hướng chuyên nghiệp, hiện đại.
Có trọng tâm xứng tầm đô thị trung tâm vùng đồng bằng sông Cửu Long.

Tàu khu trục Mỹ tiếp tục bị tấn công ở ngoài khơi Yemen.
Thưa quý vị và các bạn, Diễn đàn An ninh Hương Sơn lần thứ 7 vừa bế mạc tại thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc.
Đại diện đến từ 59 quốc gia và 5 tổ chức quốc tế đã đạt được đồng thuận về 5 lĩnh vực.
Trong đó có giải quyết tranh chấp trên biển.
Diễn đàn đã thông qua việc tham vấn và thương lượng trực tiếp giữa các bên liên quan.
Phù hợp với hiến trương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế.
Cũng như tôn trọng chứng cứ lịch sử, quản lý tốt hơn hoạt động hàng hải.
Và tăng cường kiểm soát khủng hoảng theo khuôn khổ an ninh đa phương trong khu vực.
Tăng cường hợp tác trong các nhiệm vụ hộ tống hàng hải, hỗ trợ nhân đạo.
Chống cướp biển và chống khủng bố trên biển.
Nhằm đảm bảo trật tự hài hòa và ổn định trên vùng biển khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Diễn đàn Hương Sơn do Viện Khoa học Quân sự Trung Quốc phối hợp với Viện Chính sách Quốc tế Trung Quốc.
Tổ chức lần đầu tiên vào năm 2006 và diễn ra 2 năm một lần.

Các cường quốc thế giới đã tiếp tục nỗ lực đàm phán về vấn đề này.
Với hai cuộc họp dự kiến diễn ra vào cuối tuần này tại châu Âu do Mỹ và Nga tổ chức.
Phía Nga tuyên bố sẽ đàm phán với Mỹ và các nước trong khu vực Trung Đông vào ngày 15 tháng 10 tới.

Một cuộc họp khác về Syri sẽ được tổ chức vào ngày 16 tháng 10 tại London.

Trước đó, người đứng đầu Cao ủy Liên Hợp Quốc về nhân quyền.
Zeid Ra'ad Al Hussein đã chỉ trích việc Hội đồng Bảo an không thể thông qua một nghị quyết.
Nhằm giải quyết tình trạng xung đột.
Ở phía đông thành phố Aleppo, khiến tính mạng của người dân tại đây tiếp tục bị đe dọa.
Tàu khu trục tên lửa dẫn đường USS Mây Rông của Hải quân Mỹ tiếp tục là mục tiêu.
Trong một vụ tấn công tên lửa bất thành từ vùng lãnh thổ ở Yemen do lực lượng nổi dậy Houthi kiểm soát.

Tàu USS Mason được tàu vận tải USS Paul hộ tống đã bắn các loạt đạn phòng thủ.

Theo Lầu Năm Góc, tàu khu trục này đã phát hiện hai tên lửa bắn về phía mình.
Khi tàu này hoạt động trên Biển Đỏ, ngoài khơi bờ biển Yemen.

Tuy nhiên, lực lượng Houthi đã bác tin tấn công tàu ở ngoài khơi Yemen.
Đại sứ Việt Nam tại Argentina Nguyễn Đình Thao ngày hôm qua đã chủ trì buổi làm việc.
Xúc tiến trao đổi hợp tác đầu tư và du lịch giữa các nước ASEAN tại Buenos Aires.
đây là một trong những hoạt động nằm trong khuôn khổ năm hai nghìn mười sáu
Năm Việt Nam giữ chức Chủ tịch luân phiên ASEAN tại Argentina.

Và đại biện lâm thời Thái Lan.
Phát biểu tại buổi làm việc, thị trưởng Madrid Ricardo Sache bày tỏ mong muốn.
Tăng cường trao đổi hợp tác trong lĩnh vực thương mại, công nghiệp, đầu tư, du lịch.
Thể thao và văn hóa với các đối tác ASEAN, đặc biệt nhấn mạnh những tiềm năng du lịch.
Của thành phố này.
Đại sứ Nguyễn Đình Thao đề xuất mở rộng thiết lập thành phố kết nghĩa giữa các địa phương.

Đồng thời mời các doanh nghiệp của thành phố này tham dự hội chợ thương mại quốc tế.

Sau khi được điều trị lọc máu, huyết áp của nhà vua Thái Lan đã xuống thấp.
Và xuất hiện triệu chứng thở gấp.
Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan o cha cũng đã hủy chuyến công tác đến các tỉnh.
Để bay khẩn cấp và có mặt ở thủ đô Bangkok.
Một số sự kiện lớn có sự tham gia của thành viên Hoàng gia Thái Lan đã bị đình chỉ.
Đặc biệt, nhiều người dân Thái Lan đã đến bệnh viện để cầu nguyện cho nhà vua.
Trong gần một năm qua, nhà vua Thái Lan Bhumibol Adulyadej, năm nay 88 tuổi.
Đã không xuất hiện trước công chúng do sức khỏe yếu.

Và được người dân đặc biệt yêu mến.

Chỉ số chứng khoán Thái Lan cùng ngày đã giảm 6,8%.
Được cho là do tác động bởi các tin đồn về tình hình sức khỏe của nhà vua.

Chuyển đến với một thông tin công nghệ.
Tranh chấp bằng sáng chế về thiết kế sản phẩm giữa hai tập đoàn công nghệ hàng đầu thế giới.

Một vụ kiện về vi phạm thiết kế sản phẩm được Tòa án tối cao Mỹ xét xử.
Vụ kiện bằng sáng chế thiết kế sản phẩm là nỗ lực của Samsung.
Nhằm giảm nhẹ khoản tiền phạt 399 triệu đô la.
Trong tổng số 548 triệu đô la mà hãng này phải trả cho Apple.
Theo phán quyết hồi năm hai nghìn.
Đây là số tiền đền bù cho việc Samsung đã đánh cắp ba thiết kế của iPhone.
và dùng cho dòng sản phẩm galaxy
và các sản phẩm của apple

Samsung lập luận việc hãng này phải nộp phạt toàn bộ lợi nhuận.

Trong khi thiết kế chỉ đóng góp một phần vào thành công của một sản phẩm.
Trong khi đó, Apple khẳng định việc chấp nhận giảm mức phạt cho Samsung.
Sẽ khuyến khích vấn nạn sao chép trái phép thiết kế sản phẩm.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.